Một nhà thiết kế tại Ấn Độ đã cho ra đời một chiếc xe phân khối lớn với hình virus SARS-CoV-2.
Để nhắc nhở người dân nên ở trong nhà để kiềm chế dịch bệnh COVID-19.
Ông Sudhakar Yadav, tác giả của chiếc xe hình virus SARS-CoV-2 cho biết.
Ông muốn gửi thông điệp về sự nguy hiểm khi ra ngoài đường trong lúc dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp trên toàn Ấn Độ.
Chiếc xe được tạo ra từ một chiếc xe máy 100 phân khối.
Bọc bên ngoài là mô hình virus làm từ sợi ni lông huỳnh quang màu xanh lá với những núm màu đỏ.
Ý tưởng cho chiếc xe này là chiếc mũ bảo hiểm hình SARS-CoV-2 được cảnh sát Chennai đội.
Để khiến người đi đường cảnh giác hơn với dịch COVID-19 bằng cách không lái xe ra đường khi không thật sự cần thiết.